Thưa quý vị và các bạn, để đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Bộ Y tế yêu cầu các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương cần chuẩn bị xây dựng kịch bản.
Và phương án đảm bảo công tác y tế phục vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Theo từng cấp độ dịch, tổ chức triển khai khi có dịch xảy ra trên địa bàn.
Các địa phương tăng cường khả năng thu dung, điều trị và chăm sóc người mắc covid mười chín.
Đánh giá năng lực quản lý, chăm sóc người mắc covid mười chín f tại các tuyến xã.
Bảo đảm đáp ứng về giường bệnh covid mười chín tại cơ sở thu dung điều trị cấp huyện và giường hồi sức cấp cứu.
Có đủ nhân viên y tế phục vụ tại các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh trên địa bàn tỉnh, thành phố.
Bao gồm cả y tế tư nhân, sẵn sàng đảm bảo đáp ứng tình hình dịch ở cấp độ cao nhất.
Cập nhật số liệu và quản lý phần mềm báo cáo các cơ sở thu dung điều trị f.
Bộ Y tế cũng yêu cầu các địa phương cần rà soát, chủ động tăng cường năng lực hệ thống y tế.
Có kế hoạch rõ ràng với các kịch bản cụ thể, không để bị động.